Đã gần một tuần trôi qua, 12.000 hộ dân, tương đương với hơn nửa số dân của thành phố Sơn La đang phải sống trong tình trạng thiếu nước sạch.
Nguyên nhân là do nguồn nước bị ô nhiễm nghiêm trọng từ việc xả thải của các đơn vị sản xuất cà phê.
Nên buộc công ty cổ phần cấp nước Sơn La phải cắt nước từ ngày 4 tháng 11. Và hiện nay vẫn chưa ấn định được ngày cấp nước trở lại.
Đây là cách nhiều người dân ở thành phố Sơn La trải qua những ngày mất nước.
Đi khắp thành phố, đâu đâu cũng thấy cảnh người dân xếp hàng mua và xin nước sạch về dùng.
Chưa bao giờ một thành phố chuẩn bị lên đô thị loại 2 mà 60.000 dân lại sống trong tình trạng thiếu nước như vậy.
Trong tình hình như vậy, có rất ít hộ dân như gia đình chị Hiền đầu tư cả hệ thống dẫn nước từ trên núi xuống phát miễn phí cho mọi người.
Gia đình bắt đầu lắp hệ thống dẫn nước từ ngày 6 tháng 11 năm 2000.
Thời gian lắp thì trong khoảng 2 tiếng, dùng ống cứng, ống mềm và các loại đầu nút và máy bơm tõm thả hẳn xuống nguồn nước sạch.
Sau đó thì dẫn qua trần nhà.
Lên cao khoảng nhà 4 tầng xong lại vòng xuống.
Sau đó thì dẫn cho mọi người và xả nước cả ngày.
Chưa ngừng nghỉ suốt cả ngày mùng.
Từ năm 2012 trở lại đây, số lượng các đơn vị kinh doanh chế biến cà phê trên địa bàn thành phố Sơn La đã tăng gấp đôi.
Đáng báo động là các đơn vị này đều không nằm trong quy hoạch vùng sản xuất.
Cũng như không tuân thủ các quy định về bảo vệ môi trường.
Không xử lý nước thải.
Hệ thống lưu trữ nước thải không đảm bảo yêu cầu kỹ thuật.
Nước thải ngấm trực tiếp xuống đất.
Tập trung xử lý các cái doanh nghiệp chế biến cà phê trên địa bàn của bốn xã.
Bây giờ làm rõ trách nhiệm.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo làm rõ trách nhiệm về việc này.
Và báo cáo với ban thường vụ tại phiên họp tháng 12.
Theo công ty cổ phần cấp nước Sơn La.
Chưa bao giờ nguồn nước bị ô nhiễm nặng và phải cắt nước lâu như hiện nay.
Toàn bộ hệ thống xử lý nước sạch gần như ngừng hoạt động.
Công ty đang cố gắng xử lý nước từ đầu nguồn và liên tục xả thô.
thì hiện tại bây giờ công ty cấp nước là gì
Đang mở thông toàn bộ các mạng cấp nước và phân vùng ra để chia nước.
Việc xả nước thô hiện tại bây giờ là mình nước thô bây giờ là không thể xử lý được, cho nên phải xả ra.
Và thực tế bây giờ là kiểm tra đầu tiên là phải bằng cảm quan trước.
Nhất là bằng mũi.
Ngửi khi nào mà nước thô nó không còn mùi nữa.
Còn hiện tại bây giờ vào trong đấy thì mùi lắm.
Được biết, tỉnh Sơn La đang lên phương án xây dựng các bể chứa nước lớn.
Đề phòng trong những tình huống thiên tai rủi ro.
Nhưng trước mắt, điều cần làm ngay là khắc phục nguồn nước ô nhiễm.
Xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức vi phạm.
Đây mới chỉ là đầu vụ cà phê.
Nếu không giải quyết rứt điểm thì từ giờ đến qua Tết âm lịch.
Tình trạng trên sẽ còn tái diễn.